Từ ngày hôm nay ngày 11 tháng 11, những xe chưa dán thẻ thu phí tự động không dừng.
Cố tình đi vào làn đường đã phân loại, phương tiện sẽ bị xử lý vi phạm.
Bên cạnh đó, Tổng cục Đường bộ giao vụ pháp chế thanh tra chủ trì phối hợp với vụ an toàn giao thông.
Tổ chức kiểm tra hiện trường các trạm thu phí về việc triển khai thực hiện các văn bản chỉ đạo của Tổng cục.
Kịp thời chấn chỉnh và có biện pháp xử lý đối với các đơn vị chậm triển khai thực hiện.
Tổng cục Đường bộ cũng đề nghị Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phối hợp kiểm tra, xử lý các vi phạm tại trạm thu phí.
Đồng thời, dự thảo kế hoạch phối hợp kiểm tra xử lý các vi phạm tại một số trạm thu phí trên các tuyến quốc lộ trọng điểm.